Thưa quý vị, theo hướng dẫn của Bộ Y tế về chăm sóc người nhiễm COVID-19.
Có 20 bệnh nền cần được điều trị tại bệnh viện khi mắc covid mười chín.
Chiều nay, ngày 31 tháng 8, Bộ Y tế đưa vào hoạt động bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19.
Với quy mô 500 giường tại Hà Nội.
Đây là bệnh viện tuyến cuối trong bậc thang điều trị người bệnh covid mười chín.
Tại khu vực Hà Nội và một số tỉnh phía Bắc.
Bao gồm Bắc Ninh, Bắc Giang, Hải Phòng, Quảng Ninh và Lạng Sơn.
Đồng thời, bệnh viện này cũng thực hiện chức năng của Trung tâm Hồi sức tích cực COVID-19 quốc gia.
Với nhiệm vụ cụ thể là tổ chức thu dung, cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 nặng, nguy kịch.
Bệnh viện được thiết kế thành 19 khối nhà điều trị người bệnh covid mười chín.
Và các khu phụ trợ về chuyên môn hậu cần.
Cũng tại Hà Nội, trưa nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Từ 6 h đến 12 h ngày 31 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 27 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trong đó một ca tại cộng đồng.
ca tại khu cách ly.
Và 5 ca tại khu vực phong tỏa.
Trong khi đó, Quảng Bình thêm 95 ca mắc covid mười chín trong các khu phong tỏa.
Nâng mức tổng số toàn tỉnh lên 583 ca.